Vụ cháy rừng tàn khốc trên đảo Maui, Hawaii của Mỹ cướp đi sinh mạng của ít nhất là 96 người.
Các cuộc điều tra đều nghi ngờ nguyên nhân bắt lửa là từ một thiết bị hỏng hóc thuộc sở hữu của một công ty phụ trách cung cấp điện cho 95% người dân trên đảo.
Truyền thông Mỹ dẫn kết luận từ các nhóm pháp lý thuộc các công ty luật cho rằng cơ sở hạ tầng bị hư hại của Hawaiian Electric đóng vai trò là mồi lửa cho các vụ cháy trên đảo.
Hawaiian Electric trước đó thì đã báo cáo rằng gió mạnh đã làm đổ các đường dây điện trong khu vực bị ảnh hưởng.
Thống đốc bang Hawaii cảnh báo các cuộc điều tra về nguyên nhân cháy có thể sẽ kéo dài hàng tuần, thậm chí là đến hàng tháng.
Đây được đánh giá là thảm họa thiên nhiên tồi tệ nhất từ trước đến nay đối với bang Hawaii, với hơn 2.200 công trình bị hủy hoại hoặc hư hại nghiêm trọng ở phía tây Maui, dẫn đến tổng thiệt hại ước tính gần 6 tỷ đô la Mỹ.
Với số người chết tiếp tục tăng, vụ cháy rừng Maui đã vượt qua vụ cháy Camp Fire năm 2000.
Ở miền Bắc California về số người thiệt mạng.
Thời điểm đó, đám cháy đã cướp đi sinh mạng của 85 người và xóa sổ một thị trấn.